Trên 50 khẩu súng, hàng chục quả lựu đạn, gần 8.000 viên đạn cùng nhiều tăng vật khác thu được trong hai chuyên án.
Đã thể hiện tính chất đặc biệt nguy hiểm, cực kỳ manh động của hai đối tượng và đồng bọn.
Chuyên án đã thành công.
Sau đây mời quý vị và các bạn hãy cùng truyền hình Công an Nhân dân nhìn lại 3 ngày đấu tranh triệt phá chuyên án.
Tiêu diệt hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này.
Nguyễn Thanh Tuân, sinh năm 1983, trú tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Và Nguyễn Văn Thuận, tức Thuận Chuột, sinh năm 1984, trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Là hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Chúng là các mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán, vận chuyển ma túy trái phép số lượng rất lớn.
Đã bị Bộ Công an, Công an tỉnh Quảng Ninh điều tra xử lý hình sự.
Khi đường dây tội phạm ma túy bị phát hiện, cả hai đối tượng bỏ trốn về bản Lũng Xá, bản Tà Dê.
Lợi dụng địa hình miền núi phức tạp để cắt cứ, lôi kéo các đối tượng truy nã.
Ở nơi khác tụ tập về mua bán ma túy, tự trang bị nhiều vũ khí quân dụng, khống chế người dân.
Và sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị vây bắt.
Tháng 7 năm 2015, Công an tỉnh Sơn La đã xác lập chuyên án truy bắt hai đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm này.
Tuy nhiên do địa hình hiểm trở, đường độc đạo, các đối tượng có thủ đoạn tinh vi và được vũ trang.
Nên công tác truy bắt cực kỳ khó khăn.
Các đối tượng đã chọn cái địa bàn xã Lóng Luông làm nơi cư trú để thực hiện cái hoạt vận động, thực hiện cái việc mà mua bán vận chuyển ma túy qua biên giới, đồng thời là tụ tập một số đối tượng truy nã ở đây để mà mua bán ma túy, thế rồi là lôi kéo một số cái đối tượng mà nghiện rồi đối tượng có tiền án tiền sự tham gia vào cái đường dây mua bán ma túy, đồng thời nữa là cô lập chính quyền.
Quá trình đấu tranh, lực lượng công an đã kiên trì vận động, thuyết phục đối tượng ra đầu thú để hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Tuy nhiên, những đối tượng trên đã không chấp hành mà còn thách thức, chuẩn bị các phương tiện, vũ khí để chống đối.
Tuyên bố tử thủ với lực lượng công an.
Đầu tháng 4 năm 2018, được sự đồng ý của lãnh đạo Bộ Công an, Công an tỉnh Sơn La đã lên kế hoạch.
Phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá tụ điểm nơi hai đối tượng truy nã đặc biệt cố thủ.
Làm thế nào thì làm nhưng phải tuyệt đối an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi tác chiến, làm nhiệm vụ đấu tranh chuyên án.
Và một cái mục tiêu rất quan trọng nữa là để bảo vệ thật sự an toàn cho cấp ủy chính quyền địa phương.
Khi tham gia công tác tuyên truyền vận động ngay sát cái mục tiêu chúng ta đấu tranh, bảo vệ an toàn cho nhân dân.
Ngày 27 đến 28 tháng 6.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ của Bộ Công an và Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức bao vây, tấn công vào hai địa điểm.
Là nơi ẩn náu của hai đối tượng Tuân và Thuận tại bản Lũng Xá, bản Tà Dê, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Mặc dù lực lượng công an đã kiên trì kêu gọi đối tượng ra hàng.
Nhưng các đối tượng đã cùng đồng bọn sử dụng vũ khí quân dụng chống trả quyết liệt, buộc lực lượng công an phải nổ súng. Đối tượng Nguyễn Văn Thuận bị tiêu diệt tại chỗ, một đối tượng ra đầu hàng. Tại nhà đối tượng.
mặc dù lực lượng công an đã kiên trì kêu gọi đối tượng ra ngoài nhưng các đối tượng đã cùng đồng bọn sử dụng vũ khí quân dụng chống trạng phát biệt của lực lượng công an hành hủy xuống

mặc dù lực lượng công an đã kiên trì kêu gọi đối tượng ra ngoài nhưng các đối tượng đã cùng đồng bọn sử dụng vũ khí quân dụng chống trạng phát biệt của lực lượng công an hành hủy xuống